Một tuần sau trận mưa lũ lịch sử xảy ra trên địa bàn tỉnh Sơn La, trong đó hai huyện bị thiệt hại nặng nhất là Phù Yên và Vân Hồ.
Tại huyện Phú Yên, nhiều bản bị thiệt hại nặng do mưa lũ sạt lở, cô lập do giao thông bị chia cắt, đang gặp rất nhiều khó khăn.
Phải mất nhiều giờ, có đoạn phải đi bộ vài km, đoàn phóng viên cùng cán bộ xã Kim Bon, huyện Phù Yên mới có thể tiếp cận được với bản Dằn Bê.
Một trong hai bản của xã Kim Bon bị cô lập hoàn toàn với trung tâm xã từ một tuần nay.
Sau trận mưa lịch sử, cả xã có 54 điểm sạt lở lớn nhỏ, 36 hộ bị sạt lở vùi lấp nghiêm trọng, 11 hộ phải di rời đi nơi ở khác.
Do tuyến đường dẫn vào xã và bản đều bị sạt lở chia cắt, dẫn đến xã và nhiều bản bị cô lập.
Tính đến chiều ngày 17 tháng 10, hai bản cuối cùng bị cô lập hoàn toàn với xã là bản Giàn Bê và bản Suối Lẹt đã có thể tiếp cận.
Không có thiệt hại về người.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo toàn bộ lực lượng dân quân cũng như là cán bộ xã đã phân công cán bộ xuống bản là trực tiếp 24/24 ở bản để với bà con.
Vận động với bà con là những hộ nào mà quá là nguy hiểm thì chúng tôi di chuyển đi ở nhờ hộ khác hoặc là về ở nhà văn hóa cũng như là nhà trường.
Mấy ngày hôm nay, ông Giàng A Cả.
Ở bản Dàn Bê, xã Kim Bon, cố nhặt nhạnh những gì còn sót lại của ngôi nhà ba gian sau trận lũ lịch sử.
Lũ về quá nhanh, một mảng núi phía sau nhà sạt xuống và vùi lấp toàn bộ căn nhà cùng nhiều đồ đạc, trong đó toàn bộ số ngô, lúa vừa thu hoạch.
Khoảng 7 giờ sáng, gia đình thấy mưa to quá, đất sạt phía sau nên vội di chuyển đồ đạc, chạy nhanh ra khỏi nhà.
Chỉ mới chuyển được mấy thứ thì đất đổ ập xuống.
Cả nhà bị sập hết rồi.
Xã Kim Bon có 10 bản với gần 6.000 hộ dân, trong đó bản Dần Bê bị thiệt hại nặng nề.
Đa số các hộ bị ảnh hưởng đều là hộ nghèo, giao thông chia cắt, con đường dẫn vào các bản vừa trơn vừa dốc.
Vì thế mà đoàn công tác khắc phục hậu quả và cứu trợ đang gặp rất nhiều khó khăn.
Dằn Bê, một trong hai bản chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của xã Kim Bon trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Giao thông bị chia cắt, khiến cho xã.
Kim Bon và bản Dàn Bê hoàn toàn bị cô lập.
Cán bộ địa phương rất khó khăn trong công tác tiếp cận địa bàn và giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Chính vì thế mà đã một tuần sau trận lũ thì đây mới chỉ là ngôi nhà thứ hai được tháo dỡ trong tổng số 11 ngôi nhà bị ảnh hưởng nặng nề trong bản.
Điều kiện sinh hoạt của người dân vẫn rất thiếu thốn và vô vàn khó khăn.
Sau mưa lũ, huyện Phù Yên có 5 xã bị cô lập hoàn toàn.
Mường Bang, Mường Lang, Sập Sa, Kim Bon, Suối Tọ.
Do sạt lở đất gây tắc nghẽn các tuyến giao thông, có 26 bản bị cô lập với trung tâm xã.
Cho đến chiều ngày 17 tháng 10, hầu hết các bản xã bị cô lập đã có thể tiếp cận được.
Ước tính thiệt hại trên toàn huyện khoảng trên 600 tỷ đồng.